Tỉnh ủy Hòa Bình đã tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết 37 của Trung ương về phương hướng phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ đến năm 2020. Dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Trưởng Ban chỉ đạo tổng kết nghị quyết 37 của Bộ Chính trị, lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Sau 15 năm thực hiện nghị quyết 37 và kết luận 26 của Bộ Chính trị, tỉnh Hòa Bình đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Tốc độ tăng trưởng giai đoạn 2004-2018 đạt 8,74%. Đến năm 2018, thu nhập bình quân đầu người đạt 50,7 triệu đồng.
Tăng 14,2 lần so với năm 2004 và vượt trước 2 năm so với chỉ tiêu của nghị quyết. Hộ nghèo giảm còn gần 15%.
Xây dựng nông thôn mới đạt được kết quả quan trọng, đứng đầu các tỉnh miền núi phía Bắc.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Nhấn mạnh, tỉnh cần tập trung đột phá vào những hạn chế trong 15 năm thực hiện nghị quyết 37.
Chú trọng phát triển hạ tầng kết nối giao thông để thu hút đầu tư.
Cùng với đó, cần tập trung nâng cao thu nhập cho đồng bào dân tộc vùng sâu vùng xa trên cơ sở những lợi thế như du lịch văn hóa.
Vật nuôi bản địa, điều kiện tự nhiên, chuyển dịch cơ cấu cây trồng, đi vào chiều sâu bằng công nghệ, thâm canh năng suất, chất lượng, hiệu quả.